Hướng đến mục tiêu lấy sự hài lòng của tổ chức người dân làm thước đo hiệu quả của công tác cải cách hành chính.
Tháng 8 năm 2019, UBND tp Đà Nẵng đã thí điểm chuyển giao nhiệm vụ tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cho Bưu điện thành phố.
Sau hơn 3 tháng triển khai, đề án đã có những dấu hiệu tích cực.
Anh Ngô Tiểu Long đến từ Lâm Đồng đang hoàn tất thủ tục mở chi nhánh lữ hành tại Đà Nẵng.
Anh thực hiện công việc trên ở nhiều địa phương, nhưng sự hài lòng là cảm nhận của anh Long.
Và nhiều người khi đến với hệ thống một cửa của thành phố Đà Nẵng. Đơn vị là bưu điện hoặc là các doanh nghiệp bên ngoài thực hiện thủ tục làm giấy.
Cho doanh nghiệp địa phương hoặc là từ các địa phương khác đến thì nó sẽ có một cái trực quan hơn trên cách làm việc. Nói chung là tôi sắp xếp được thời gian, tôi chủ động được thời gian. Còn cái môi trường làm việc thì tôi thấy rất là thân thiện, khách quan hơn khi có mặt của nhân viên bưu điện ở đây. Chuyển giao nhiệm vụ tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Cho Bưu điện thành phố là một cách làm hay của chính quyền Đà Nẵng.
Một mặt, các sở ngành quận huyện sẽ rút được một nhân lực để bố trí phục vụ cho chuyên môn chính của từng đơn vị.
Bưu điện sẽ khai thác lợi thế của ngành trong việc tiếp nhận, trả kết quả hồ sơ thuận tiện và kịp thời.
Tuy nhiên, người dân và doanh nghiệp vẫn cần thêm thời gian để làm quen với hình ảnh mới. Khi mà tham gia vào cái việc mà làm việc ở tại các sở thì.
Đến thời điểm hiện nay, tại bộ phận một cửa 7 quận huyện.
Sở Thông tin và Truyền thông đã chuyển giao cơ bản nhiệm vụ cho nhân viên Bưu điện thành phố.
Nhìn chung bước đầu đi vào thực hiện, đề án đã đáp ứng được các yêu cầu khách quan, công khai và minh bạch.
Hạn chế tối đa việc người dân và doanh nghiệp tiếp xúc trực tiếp với công chức nhà nước.
Đây là cơ sở để thành phố Đà Nẵng có những định hướng mới trong việc đẩy mạnh xã hội hóa các dịch vụ hành chính công trong thời gian tới.